Sĩ đó chỉ là trách nhiệm, là nhiệm vụ, nhưng với người dân Việt Nam thì đó còn là nghĩa cử cao đẹp của tình người. Họ xứng đáng nhận được lời cảm ơn chân thành của tất cả chúng ta sau những gì đã cống hiến. Hãy cùng truyền hình nhân dân nhìn lại những hình ảnh cố gắng không ngừng nghỉ của các chiến sĩ áo trắng ở nơi tuyến đầu chống dịch.
Cho đến bây giờ thì tôi phải nói là rất tự hào là tất cả các bạn, nhiều bạn là khi nhận được quyết định thì cũng chưa chuẩn bị sẵn đồ đạc, tất cả các thứ.
Mọi người đều hướng về mặt trận Đà Nẵng với một cái tinh thần rất là cao.